Mới đây, một đường dây ma túy nằm sâu trong khu dân cư vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an phường Chính Gián triệt phá.
Điều đáng nói, đối tượng cầm đầu còn dùng súng và dao tự chế chống trả quyết liệt lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Và sau hơn một giờ nỗ lực, toàn bộ số đối tượng đã bị trấn áp và bắt giữ.
Đầu tháng 12 năm 2023, thông tin về Nguyễn Đăng Trường, 22 tuổi, quê ở Duy Xuyên, Quảng Nam và một nhóm đối tượng thường xuyên có hoạt động tụ tập tại K77/23 Lê Độ có liên quan đến ma túy được các trinh sát của Công an quận Thanh Khê nắm bắt.
Xung quanh nhà của các đối tượng đều được trang bị camera, cho thấy sự bất minh đáng ngờ.
Chiều tối ngày 25 tháng 12, các mũi trinh sát đồng loạt ập vào, bắt quả tang nhóm đối tượng có hành vi.
Mua bán tổ chức sử dụng ma túy. Riêng đối tượng Trường vẫn cố thủ, dùng súng và dao chống trả quyết liệt. Quá trình bắt giữ rất chi là khó khăn. Cán bộ chiến sĩ khi xông vào tấn công bắt giữ thì đối tượng Trường và đồng bọn đã dùng súng quân dụng trực tiếp nổ súng vào lực lượng chức năng, đồng thời dùng dao kiếm tấn công.
Chức năng bằng các biện pháp nghiệp vụ và tinh thần đấu tranh tội phạm quyết liệt, chúng tôi đã dùng vũ lực và khống chế toàn bộ số đối tượng trên.
Kết quả ban đầu là chúng tôi đã bắt giữ trọn vẹn 8 đối tượng đã khai nhận với hành vi mua bán, sản xuất và tổ chức sử dụng trái phép ma túy tại địa bàn quận Thanh Khê.
Tại hiện trường, công an quận Thanh Khê bắt quả tang 8 đối tượng có liên quan, thu giữ 99 viên thuốc lắc, 27 gói ketamin, 2 gói ma túy tổng hợp và một số gói ma túy nước vui, một khẩu súng rulo, một dao tự chế.
Một bình xịt hơi cay cùng một số dụng cụ dùng để sản xuất, phân chia ma túy.
Trong quá trình chạy trốn, Trường bị rơi xuống khe giữa hai nhà, lực lượng chức năng phải đập phá tường để giải cứu đối tượng.
Không chỉ nhận ma túy về bán kiếm lời, Nguyễn Anh Quang, một tay chân thân cận của Trường, còn trực tiếp pha chế.
Trộn lẫn một số hợp chất ma túy khác thành ma túy nước vui, nước nho để bán cho dân chơi và giới trẻ.
Dễ dùng và dễ tạo ảo giác, nhưng ít ai biết được loại ma túy này rất nguy hiểm với sức khỏe con người.
Muốn cải thiện đời sống kinh tế cho nên em mới nhận ma túy từ trường để về giả ra và pha chế vào.
Trong bao bì em đóng gói rồi em bán ra từ những địa điểm vui chơi giải trí. Túy mà.
Nước vui, nước ép.
Này nước nước vui, nước nho, nước gọi nước khoái này thì các giới trẻ đang rất thích.
Một gói ma túy có thể sử dụng cho nhiều người một lúc và tạo cảm giác hưng phấn rất nhanh, rất mạnh.
Nên các giới trẻ rất chi là hiếu kỳ và nhanh chóng truyền tai nhau và để sử dụng các chất trên.
Tuy nhiên đây là một chất rất chi độc hại.
Qua quá trình đấu tranh vụ chuyên án 124T thì được biết là các đối tượng sản xuất các chất trên.
Pha trộn rất nhiều các loại ma túy tổng hợp lại với nhau và khi chúng ta đưa trực tiếp vào cơ thể con người thì rất chi là độc hại.
Vì siêu lợi nhuận, các đối tượng mua bán ma túy bất chấp mọi thủ đoạn để sản xuất, mua bán trái phép nhiều loại ma túy khác nhau.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Công an thành phố Đà Nẵng đã và đang quyết tâm triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ nhằm góp phần ngăn chặn sự băng hoại của ma túy đối với.